Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nắng nóng ở hai khu vực Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ có khả năng kéo dài đến hết ngày 21.
Ở khu vực vùng núi phía Bắc, nắng nóng kết thúc sớm trong ngày 20.
Trong cả ngày mai và ngày kia, mức nhiệt cao nhất ngày ở Đông Bắc Bộ sẽ đạt ngưỡng 37 độ.
Có nơi đạt ngưỡng nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao trên 37 độ.
Sang đến ngày 21, nhiệt độ sẽ giảm nhẹ, mưa xuất hiện một vài nơi trong ngày 20 và 21.
Khu vực Tây Bắc Bộ nắng nóng sẽ tiếp diễn trong 2 ngày tới.
Riêng các tỉnh Lai Châu và Điện Biên, chiều tối, đêm và sáng sớm sẽ có mưa nhưng lượng không nhiều.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực trong ngày 19 và 20 đạt 37 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó nắng nóng kết thúc trong ngày 21, nhiệt độ giảm về mức 31 ba mươi bốn độ.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng diện rộng.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây có nắng nóng gai gắt với mức nhiệt lên tới 38 độ.
Thậm chí có nơi cao hơn.
Từ Đà Nẵng đến Phú Yên cũng có nắng nóng trong 3 ngày tới với mức nhiệt từ 35 đến 38 độ.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, cường độ nắng sẽ đỡ gay gắt hơn.
Khu vực Tây Nguyên từ nay cho đến ngày 20 duy trì trạng thái ít mưa.
Chủ yếu chỉ có mưa rào nhẹ vào chiều tối.
Ban ngày nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Sang ngày 21, gió Tây Nam có xu hướng mạnh dần lên, vì thế mưa sẽ tăng lên diện giải rác.
Đồng thời nhiệt độ cũng có xu hướng giảm nhẹ.
Nam Bộ duy trì mưa trong vòng 2 ngày tới, tập trung về chiều tối.
Ngày nắng với nhiệt độ cao nhất là 32 ba mươi năm độ.
Sang ngày 21, mưa tăng nhẹ và nhiệt độ sẽ giảm về mức.